Vụ hỏa hoạn nghiêm trọng tại Khương Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã để lại hậu quả nặng nề về người.
Phóng viên An ninh 24 giờ đã có những ghi nhận về tình hình sức khỏe của những nạn nhân trong vụ việc hiện đang được điều trị tại Bệnh viện Bạch Mai.
Đây là nơi có số bệnh nhân đông nhất và hiện nay sức khỏe của một số trường hợp bệnh nhân nặng đã qua cơn nguy kịch.
Đang được các bác sĩ theo dõi sát tình hình sức khỏe và đưa ra phương án điều trị tối ưu nhất.
Chăm sóc hai cháu ngoại ở bệnh viện, người đàn ông này vẫn chưa hết bàng hoàng sau vụ cháy.
Mặc dù hai con đang được điều trị tích cực tại trung tâm cấp cứu A9.
Nhưng tâm trạng của ông đã bình tĩnh hơn khi may mắn cả gia đình con cháu đều thoát nạn. Cũng rất là chia sẻ nỗi buồn với những gia đình mất mát.
Cũng nhờ các đồng chí công an cứu hộ rất khẩn trương và nhiệt tình, cho nên là mới thoát qua được trong cứ sống chết trong gang tấc như thế. Thế là gia đình được 5 người vào đây cấp cứu ở bên A9 và bên cấp cứu nhi thì tình hình thì hiện nay sức khỏe cũng đã ổn định.
Và chúng tôi thấy là các bác sĩ, các điều dưỡng ở A9 cũng như ở bên cấp cứu nhi rất tận tình.
Hiện khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai đang điều trị cho 7 em nhỏ có trường hợp ngộ độc khí CO nặng.
Sau khi áp dụng phác đồ điều trị, thở oxy liều cao, về cơ bản tình trạng cấp đã được kiểm soát.
Sâu hơn và dài hơn thì chắc là chúng ta sẽ phải theo dõi dài hơn nữa. Bên cạnh đó thì có những cái tổn thương mà chúng ta sẽ phải sau một thời gian chúng ta.

Thì tất cả bây giờ thì bắt đầu đã có một số cháu đã có những cái triệu chứng tại phổi.
Thì chúng tôi sẽ cùng theo dõi để theo dõi sát hàng ngày để đánh giá.
Những em bé này ngày hôm qua còn rất hoảng loạn.
Mặc dù bố mẹ của các em đang được điều trị chăm sóc ở các khoa bệnh viện khác.
Thế nhưng với sự quan tâm chăm sóc độ nhiệt tình của đội ngũ y bác sĩ cũng như là người thân.
Thì đến hiện tại tinh thần của các em đã ổn định hơn.
Và các em sẽ được bác sĩ theo dõi, đánh giá kỹ tình trạng sức khỏe trong những ngày tiếp theo.
Các bác sĩ cho biết, bệnh viện đã tiếp nhận thêm một trường hợp bệnh nhân từ bệnh viện Bưu điện chuyển sang.
Trong tình trạng suy hô hấp rất nặng và có hai bệnh nhân đang thở máy.
Tuy nhiên, với các biện pháp xử trí tích cực, đến thời điểm này, sức khỏe của các nạn nhân đã có tín hiệu hồi phục và cải thiện hơn so với ngày hôm qua.
Đặc biệt là có trường hợp hết sức nặng và nguy kịch, đang phải thở máy, đang phải lọc máu. Cho đến hôm nay thì các cái thông số cũng đã được cải thiện hơn. Thì tuy nhiên về lâu về dài và về những cái điều trị tiếp theo nữa còn rất nhiều gian nan. Thế vì vậy mà bệnh viện cũng rất là mong có được sự hỗ trợ chung tay từ phía các cơ quan đoàn thể để mà giúp cho các nạn nhân. Đến thời điểm này, các nạn nhân được cấp cứu điều trị tại Bệnh viện Đại học Y, Bệnh viện Xanh Pôn, Bệnh viện Đa khoa Đống Đa và Bệnh viện Đa khoa Hà Đông cũng đang được chăm sóc và theo dõi sát sao.
Nhiều trường hợp tâm lý đã ổn định hơn.
Hiện các cơ quan đơn vị cùng nhiều nhà hảo tâm đang chung tay thăm hỏi, động viên giúp đỡ các nạn nhân đang điều trị tại bệnh viện.